Thuốc, oxy, các bệnh viện phải bảo đảm tỷ lệ tử vong ở mức thấp nhất.
Sở Y tế cần phải nắm chắc quyết định phác đồ điều trị của Bộ Y tế mà Cục Quản lý Khám chữa bệnh đã tổ chức tập huấn toàn quốc để triển khai, Thứ trưởng nói.
Cùng với đó, lãnh đạo Bộ Y tế yêu cầu các địa phương tăng cường giám sát, phát hiện sớm các ca nghi mắc COVID-19 tại cộng đồng.
Các trường hợp có biểu hiện ho, sốt để kịp thời khoanh vùng, cách ly.
Thứ trưởng đề nghị không mặc cảm kỳ thị những người nhiễm hoặc nghi mắc covid mười chín.
Người dân về từ các địa bàn có nguy cơ chủ động khai báo với cơ quan y tế địa phương để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh, hướng dẫn doanh nghiệp, người dân tự xét nghiệm phát hiện COVID-19.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, dịch COVID-19 gia tăng trở lại trong hơn một tuần qua.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm, ngoài các rủi ro do gia tăng tiếp xúc thì sự lơ là mất cảnh giác của người dân.
Một trong những nguy cơ rất lớn, do vậy cần chủ động ngăn chặn để dịch không tiếp tục lan rộng.
Trong tuần qua, tp hcm luôn duy trì ở mức từ 1.200 đến 1.400 trường hợp mới mắc trong ngày, tập trung chủ yếu tại hai huyện Nhà Bè và Hóc Môn.
Ông Võ Phan Lê Nguyễn, Phó Chủ tịch Ubnd huyện Nhà Bè cho biết, huyện đang được đánh giá cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Tuy nhiên, trong những ngày gần đây ca mắc COVID-19 có sự gia tăng. Từ ngày 5 đến 9 tháng 11, phát sinh thêm
Khoảng 50% số ca bệnh được xác định tại các khu chế xuất, khu công nghiệp.
Theo ông Lê Nguyễn, nguyên nhân dịch bệnh gia tăng trên địa bàn là do giãn cách xã hội được nới lỏng, sự tiếp xúc của người dân gia tăng.
Bên cạnh đó, tâm lý người dân có chủ quan khi thực hiện biện pháp chống dịch.
Một số người cho rằng đã tiêm hai mũi sẽ không nhiễm bệnh.
Ngoài ra các doanh nghiệp chưa thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch của thành phố.
Theo ông Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm, số ca mắc mới đang có xu hướng gia tăng trong tình hình hiện nay là kết quả tất yếu khi nới rộng giãn cách xã hội.
Sở Y tế đang phối hợp với các quận huyện theo dõi, hỗ trợ đội đặc nhiệm để kịp thời thực hiện test nhanh, cách ly, ngăn chặn lây lan, theo dõi trường hợp mắc bệnh trở nặng, điều trị kịp thời, hạn chế tử vong.
Ông Châu cũng cho biết, Sở Y tế đang điều phối các bệnh viện, cơ sở y tế xuống địa phương để hỗ trợ phát túi thuốc, hỗ trợ điều trị các trường hợp nhập viện.
Để chủ động ngăn chặn nguy cơ dịch bệnh xâm nhập từ các tỉnh thành khác, Sở Y tế tp hcm đã chủ động cử lực lượng đến các tỉnh hỗ trợ công tác phòng chống dịch để đánh chặn từ xa.
Trước tình trạng số ca nhiễm gia tăng trở lại tại thành phố Hồ Chí Minh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức đã kêu gọi bà con không được lơ là các biện pháp phòng chống dịch, đừng để mình thành nguồn lây cho người xung quanh.
Theo Phó Chủ tịch UBND tp HCM Dương Anh Đức, đây là lần đầu tiên trong quá trình phát triển kinh tế của thành phố năm 2021 ghi nhận tăng trưởng âm, cũng là điều mà chính quyền thành phố luôn trăn trở và sẽ tìm cách khắc phục. Câu chưa từng có.

Làm tác động xấu đến người xung quanh. Phó Chủ tịch UBND thành phố nói và cho biết, hiện tại trung tâm y tế các quận luôn sẵn sàng tiếp nhận người đến tiêm vaccine, không phân biệt thường trú hay tạm trú.
Thưa quý vị, vấn đề người dân có tâm lý chủ quan vì đã tiêm đủ hai mũi vaccine phòng COVID-19 không chỉ xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh mà tại một số tỉnh miền Tây, Hà Nội và các địa phương lân cận cũng đã lặp lại vấn đề này, khiến nhiều tỉnh thành đã phải đổi màu nâng cấp độ dịch.
Đây là tình trạng đáng báo động, người dân cần nghiêm túc chấn chỉnh lại ý thức trước khi quá muộn.
Con số 24 địa phương trong cả nước đủ điều kiện là vùng xanh thời điểm mới xếp loại cấp độ dịch tháng 10 nay đã giảm xuống. Nhiều địa phương đã đổi màu sang vàng, cam, đỏ.
Đến sáng 12 tháng 11, tình hình dịch tại các tỉnh thành miền Tây vẫn đang diễn biến hết sức phức tạp.
Từ giờ ngày hôm qua, Cần Thơ nâng cấp độ dịch từ cấp 2 là nguy cơ trung bình, vùng vàng, lên cấp 3, nguy cơ cao, vùng cam.
Các biện pháp hành chính cũng được áp dụng tương ứng với cấp độ dịch.
Cụ thể cấp độ dịch ở Cần Thơ như sau.
Năm quận huyện đang ở cấp 2, 4 quận huyện thuộc cấp 3, trong đó có 16 phường xã thị trấn thuộc cấp 1, 45 phường xã thị trấn thuộc cấp 2, 14 phường xã thị trấn thuộc cấp 3 và 8 phường xã thị trấn hiện ở cấp 4.
Trước diễn biến F tăng vọt, ubnd các quận huyện được yêu cầu tăng cường kiểm tra công tác phòng chống dịch tại các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp.
Nhất là tại bệnh viện, cơ sở sản xuất, chợ, siêu thị, bến xe.
Ubnd tp Cần Thơ rốt ráo chỉ đạo, đẩy mạnh tuyên truyền người dân tiếp tục thực hiện 5K, không vì đã tiêm vaccine mà lơ là, chủ quan, xử nghiêm vi phạm về phòng chống dịch.
Tại tp hcm so với tuần trước, cấp độ dịch toàn thành phố vẫn ở cấp 2, tuy nhiên có 3 quận tăng cấp độ so với tuần trước là quận 10, từ 1 lên 2, huyện Cần Giờ từ 1 lên 3, huyện Nhà Bè từ 2 lên 3.
Có hai quận giảm cấp độ.
Dịch so với tuần trước là quận 11 và Phú Nhuận từ 2 xuống 1.
Cụ thể về cấp độ dịch tại các quận huyện thành phố Thủ Đức, có 13 trên 22 địa phương đạt cấp 1, 7 trên 22 địa phương đạt cấp 2, quận 3, quận 10, quận 12, quận Bình Tân, quận Bình Thạnh, huyện Bình Chánh, huyện Hóc Môn.
Có 2 trên 22 địa phương đạt cấp 3 là huyện Nhà Bè, huyện Cần Giờ. Từ ngày 10.
Tháng mười một, thành phố Sóc Trăng điều chỉnh cấp độ dịch từ cấp 2 lên cấp 3.
Do địa phương này những ngày gần đây liên tục ghi nhận nhiều ca mắc covid mười chín.
Tương tự như thành phố Sóc Trăng, từ ngày 8 tháng 11, tỉnh An Giang áp dụng tạm thời các biện pháp hành chính ở cấp độ 3 trên địa bàn tỉnh, nâng cấp độ dịch từ 2 lên 3.
Ubnd tỉnh An Giang yêu cầu tạm dừng hoạt động vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống áp dụng hình thức bán hàng mang đi, không phục vụ tại chỗ.
Bình Thuận từ ngày 8 tháng 11 có thêm một huyện áp dụng cấp độ 4 là vùng đỏ, nguy cơ rất cao, đó là Hàm Thuận Bắc.
Đây là huyện thứ hai sau thành phố Phan Thiết của tỉnh áp dụng cấp độ phòng chống dịch covid mười chín ở cấp 4 từ ngày 8 tháng mười một.
Tuy nhiên cũng có tỉnh giảm cấp độ dịch từ 4 xuống 3 là Bạc Liêu.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh, trong tuần qua, nhờ triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống nên tình hình dịch bệnh cơ bản được kiểm soát.
Số ca mắc cộng đồng giảm.
Tiêu chí theo cấp độ dịch, toàn tỉnh có 14 xã phường ở cấp độ 4, 32 xã phường thị trấn ở cấp độ 2.
Đối với cấp huyện, có 3 đơn vị cấp độ 4 là thành phố Bạc Liêu, thị xã Giá Rai, huyện Đông Hải.
Còn năm huyện còn lại ở cấp độ hai.
Như vậy là chỉ sau một tuần, từ mùng 2 đến mùng 7 tháng 11, tỉnh Bạc Liêu đã điều chỉnh giảm cấp độ dịch.
Riêng thành phố Rạch Giá và thị xã Giá Rai vẫn duy trì cấp độ phòng chống dịch ở cấp 4.
Sự đổi màu nhanh chóng trong bản đồ dịch cũng diễn ra ở các tỉnh thành phố phía Bắc do F trong cộng đồng tăng mạnh.
Hiện nay toàn thành phố Hà Nội là vùng vàng.
Tuy nhiên có 3 xã phường thị trấn là vùng cam, tăng thêm một phường và có một tổ dân phố là vùng đỏ.
Quảng Ninh, Bắc Ninh, Nghệ An đã nâng cấp độ dịch covid mười chín ở một số xã phường sang màu đỏ.
Trong khi đó các tỉnh thành Phú Thọ, Hà Giang, Bắc Giang, Đà Nẵng cũng điều chỉnh cấp độ dịch ở nhiều huyện xã.
Trong bối cảnh dịch diễn biến phức tạp, các địa phương đều khuyến cáo người dân đi từ vùng dịch tuân thủ việc theo dõi sức khỏe tại nhà, khai báo y tế, hạn chế tiếp xúc.
Tại Hà Nội, ổ dịch Phú Đô mới phát hiện nay đã ghi nhận 57 F, trong đó riêng tổ dân phố 1 có 30 bệnh nhân.
Theo đánh giá của cơ quan chuyên môn, chuỗi lây nhiễm này diễn biến phức tạp, có thể phát sinh thêm nhiều ca COVID-19 trong thời gian tới.
Trạm y tế lưu động đã được kích hoạt để đáp ứng số ca nhiễm tăng cao.
Hiện cấp độ dịch của phường Phú Đô được nâng từ cấp 2 lên cấp 3 là nguy cơ cao.
Tuy nhiên, dự kiến thời gian tới có thể phong tỏa rộng hơn tổ 1 và nâng mức cấp độ dịch lên mức 4, nguy cơ rất cao.
Trước những diễn biến phức tạp về dịch bệnh, trạm y tế lưu động tại phường Phú Đô với 5 cán bộ y tế đã được kích hoạt.
Trong trường hợp dịch lan rộng, địa phương sẽ bổ sung thêm một trạm y tế lưu động.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín quận Nam Từ Liêm cho biết đang tập trung toàn lực triển khai các biện pháp khoanh vùng.
Xử lý ca bệnh tại ổ dịch phường Phú Đô, lấy mẫu các điểm nguy cơ và xét nghiệm lần hai tại khu phong tỏa.
Bên cạnh đó, khẩn trương truy vết các đối tượng nguy cơ F1, F2 và người liên quan.
Cách ly ngay F1 F2 theo quy định, bóc tách kịp thời F ra khỏi cộng đồng, thực hiện phương châm khoanh vùng phong tỏa hẹp, xét nghiệm rộng.
Quận cũng đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền để người dân nhận thức đúng về phòng chống dịch.
Thích ứng linh hoạt, an toàn nhưng không chủ quan.
Yêu cầu người dân tiếp tục thực hiện nghiêm 5K, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế, kể cả các trường hợp đã tiêm đủ vaccine.
Chuỗi lây nhiễm covid mười chín tại phường Phú Đô được phát hiện vào ngày bốn.
Trong 2 ngày này, qua xét nghiệm những người biểu hiện ho sốt tới trạm y tế phường Phú Đô khai báo giải rác.
đã ghi nhận tới 5 ca dương tính sars cov hai.
Đều trú tại tổ dân phố 1.
Từ nhóm bệnh nhân trên, quận Nam Từ Liêm quyết định làm xét nghiệm diện rộng.
Gồm người thuộc diện liên quan, f và một số đối tượng nguy cơ trên địa bàn phường Phú Đô.
Người bán hàng ở mặt đường, mặt ngõ.
Kết quả phát hiện thêm nhiều F thuộc địa bàn tổ dân phố 1 và các tổ dân phố khác.
Trong đó có một số trường hợp là trẻ em.
Ổ dịch được đánh giá có nguy cơ lây lan lớn do khu vực này nhiều ngõ ngách nhỏ hẹp.
Nhà san sát nhau, liền tường, dân cư đông đúc.
Người dân vẫn theo văn hóa làng xã, các hộ gia đình thường xuyên giao lưu tiếp xúc.
Thời gian qua, người dân giao thương gặp gỡ đi lại tự do rất nhiều.
Nguy cơ lây nhiễm càng lớn, gây khó khăn cho việc tổ chức truy vết của lực lượng y tế.
Được biết từ ngày 8 tháng 11, lực lượng chức năng đã phong tỏa 3 tổ dân phố của phường này.
Là tổ 1, tổ 5 và tổ 6, với 6 ngõ, lập 7 chốt trực 24 trên 24.
Ngành y tế tổ chức lấy mẫu 1.262 mẫu xét nghiệm của toàn bộ hộ dân trong khu vực phong tỏa.
hộ và 1.142 mẫu của các đối tượng nguy cơ xung quanh nơi lưu trú.
Của các bệnh dương tính ở tổ 1, tổ 5 và tổ 6.
Tổng số mẫu đã lấy là 2.404 mẫu.
Đồng thời, thông tin tuyên truyền cho người dân phường Phú Đô và các địa phương về tình hình phức tạp tại đây.
Khuyên cáo những ai đã đến ba tổ dân phố 1, 5, 6 khai báo y tế.
Theo dõi sức khỏe.
Xung quanh ý kiến của một số chuyên gia dịch tễ cho rằng Hà Nội nên tính phương án cách ly.
và điều trị f không triệu chứng và F1 tại nhà.
Đại diện lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết, thành phố chưa có chủ trương này.
Ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc CDC Hà Nội cho biết, dự báo số ca mắc covid mười chín.
Tại Hà Nội vẫn sẽ tiếp tục tăng trong những ngày tới.
Nguyên nhân là do hiện nay thành phố còn nhiều chùm các bệnh dài rác ở nhiều quận huyện.
với nhiều ca mắc ghi nhận ở cộng đồng.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, hiện thành phố có 12 ổ dịch, chùm ca bệnh phức tạp.
Ghi nhận khá nhiều ca mắc.
Thành phố cũng ghi nhận 112 người về từ các tỉnh có dịch dương tính với SARS cov hai.
Và 71 trường hợp thứ phát dương tính với SARS-CoV-2 liên quan người về từ các tỉnh có dịch.
Diễn biến dịch bệnh tại Hà Nội vẫn còn phức tạp, khó lường.
Nên trước mắt chúng tôi vẫn sẽ tiếp tục tăng cường giám sát, ông Tuấn nói.
Phó Giám đốc CDC Hà Nội cho biết, thành phố sẽ bám sát theo chỉ đạo chung của chính phủ.
Xử lý các ổ dịch theo nguyên tắc nguy cơ đến đâu, khoanh đến đấy.
Thành phố sẽ không giãn cách, phong tỏa diện rộng như trước đây.
Về tổng thể, các biện pháp chống dịch sẽ căn cứ theo đánh giá cấp độ dịch đã được chính phủ quy định.
Bên cạnh đó, với từng khu vực, thành phố sẽ có sự điều chỉnh linh hoạt để phù hợp với tình hình dịch.
Liên quan đến ý kiến của một số chuyên gia dịch tễ cho rằng.
Hà Nội nên tính phương án cách ly và điều trị f không triệu chứng và F1 tại nhà.
Theo ông Tuấn, hiện thành phố chưa có chủ trương này.
Hiện tại, Hà Nội vẫn có đủ nguồn lực để cách ly và điều trị tập trung F1 và F.
Chỉ khi nào số lượng F f1 tăng vượt quá khả năng.
Thì chúng ta mới tính đến phương án cách ly F1 và F0 không triệu chứng tại nhà, ông Tuấn nói.
Chuyển qua một thông tin khác.
Liên quan đến ổ dịch mới xuất hiện tại huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Tỉnh này đã quyết định phong tỏa hai thôn cho học sinh của năm xã tại huyện Vũ Thư nghỉ học.
Thực hiện biện pháp chống dịch khẩn cấp.
Liên quan đến ổ dịch mới xuất hiện tại huyện Vũ Thư.
Huyện này đã lấy mẫu xét nghiệm nhanh cho hơn 600 công nhân may và 900 người dân liên quan đến các ca f.
Kết quả là ghi nhận 24 ca dương tính với SARS cov hai.
Để đối phó với dịch, Ban Thường vụ huyện ủy Vũ Thư họp khẩn với 30 xã thị trấn.
Bí thư huyện ủy Vũ Thư Nguyễn Thanh Tuấn yêu cầu các địa phương tập trung dập dịch.
Kích hoạt ngay hoạt động của ban chỉ đạo phòng chống dịch các xã.
Hiện tại, mỗi xã phải chuẩn bị ngay hai khu cách ly, bảo đảm đủ nhân lực, vật lực.
Trước mắt, chưng dụng trường mầm non, nếu quá tải thì tiếp tục sử dụng trường tiểu học làm nơi thu dung cách ly.
Xác định ổ dịch tại xã Nguyên Xá đang rất phức tạp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch huyện Vũ Thư quyết định phong tỏa thôn Hoàng Xá và thôn Thái thuộc xã Nguyên Xá.
với tổng số khoảng 4 dân.
Đối với ổ dịch tại công ty trách nhiệm hữu hạn Spectra Việt Nam.
Huyện Vũ Thư chỉ đạo đưa hơn 600 công nhân về từng xã theo địa bàn cư trú để quản lý theo dõi.
Không tập trung tại xưởng dễ lây chéo.
Để đảm bảo thu dung, cách ly các trường hợp có nguy cơ.
Ngoài ba khu cách ly tập trung của huyện đang vận hành.
Vũ Thư tiếp tục lập thêm hai khu cách ly tập trung tại xã Duy Nhất và xã Việt Hùng.
Phòng Giáo dục huyện Vũ Thư đã quyết định cho học sinh của năm xã vùng dịch là xã Nguyên Xá.
Vũ Đoài, Vũ Tiến, Duy Nhất và Việt Thuận nghỉ học tại trường.
Bắt đầu học trực tuyến từ hôm nay 12 tháng 11.
Ủy ban nhân dân huyện Vũ Thư đã chỉ đạo kích hoạt 3 khu cách ly tập trung của huyện.
Ra quyết định tạm dừng các dịch vụ karaoke, lễ hội.
Tiếp tục nghiên cứu để quyết định dừng các hoạt động khác.
Ubnd tỉnh Thái Bình chỉ đạo thành lập, vận hành bệnh viện giã chiến.
Tại Bệnh viện Phổi Thái Bình để điều trị cho số bệnh nhân dương tính mới ghi nhận.
Liên quan đến ổ dịch công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ may mặc Spectra Việt Nam.
Ở xã Vũ Đoài và xã Nguyên Xá.
Tại Hà Nam, sau thời gian dài thực hiện nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Đến nay tỉnh này đã cơ bản khống chế được đợt dịch bùng phát phức tạp từ ngày 19 tháng.
Theo ông Trần Xuân Dưỡng, Phó Chủ tịch Ubnd tỉnh Hà Nam.
Phó trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Hà Nam cho biết.
Số ca mắc mới trên địa bàn này trong những ngày qua có xu hướng giảm đều, giảm rõ rệt.
Các ca nhiễm mới đến nay hầu hết đều được phát hiện trong khu phong tỏa, cách ly.
Các ca cộng đồng ít và chủ yếu đến từ địa phương khác trở về tỉnh Hà Nam.
Nguyên nhân quan trọng để khống chế thành công ổ dịch lần này là do ngay từ khi phát hiện dịch.
Tỉnh Hà Nam đã áp dụng các biện pháp phòng chống dịch ở mức cao nhất.
Ngay khi phát hiện dịch để khoanh vùng truy tìm f, ngăn chặn nguồn lây.
Và khẩn trương tiêm vaccine cho người dân khu vực có dịch.
Các đối tượng liên quan đến dịch đều được quản lý, giám sát chặt chẽ.
Ít có cơ hội lây lan ra cộng đồng.
Hiện tại, mối lo lớn nhất của tỉnh Hà Nam là dịch xâm nhập từ người ở ngoài tỉnh về.
Chứ không phải ở nội tại ổ dịch.
Từ đầu tháng 11, tỉnh Hà Nam đã cho mở cửa hầu hết các dịch vụ.
Dần dỡ bỏ các khu vực phong tỏa.
Hiện tại Hà Nam chỉ hạn chế tập trung đông người để đề phòng nguy cơ lây lan dịch trong cộng đồng.
Cuối cùng là thông tin dịch bệnh tại các tỉnh miền Tây.
Hiện miền Tây vẫn đang ghi nhận các ca mắc COVID-19 tăng cao với hàng trăm ca cộng đồng.
Trong đó An Giang trở thành địa phương dẫn đầu về số ca F mới với 661 F.
Kế đến là Tiền Giang 417 ca, Đồng Tháp 352 ca.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin Covid trưa của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.